Khiến cho người dân không khỏi bất an lo lắng.
Thành phố Hà Nội là nơi có số lượng lớn khu trung cư, nhà cao tầng.
Vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn luôn được các cơ quan chức năng quan tâm chú trọng.
Tuy nhiên, để công tác phòng cháy chữa cháy đạt hiệu quả cao.
Thì việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Đặc biệt là những cư dân sống tại các khu trung cư, nhà cao tầng là việc làm hết sức quan trọng.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có 1.075 công trình cao tầng, trong đó có 800 trung cư cao tầng.
Tính đến tháng 2 năm 2018, toàn thành phố còn 17 công trình vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Trong 17 công trình trên, có những trung cư nằm trong ngõ nhỏ, xe chữa cháy không thể tiếp cận.
Công trình không có khả năng thi công hệ thống tăng áp cho buồng thang bộ.
Công trình không thể thi công hệ thống hút khói hành lang.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Và Sở Xây dựng nghiên cứu 10 nhóm nội dung khắc phục tồn tại, vi phạm.
Tại 17 trung cư bảo đảm an toàn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 8 là nơi phụ trách công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn hai quận Thanh Xuân và Hoàng Mai với tổng số 294 công trình cao tầng.
Đây là khu vực có nhiều khu trung cư, nhà cao tầng trên địa bàn thành phố.
Trong 3 tháng đầu năm 2018, đơn vị đã xử lý 10 cơ sở vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Với số tiền hơn 170 triệu đồng.
Công tác đôn đốc, kiểm tra phòng cháy chữa cháy, tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân về phòng cháy chữa cháy cũng được đơn vị tích cực thực hiện.
Theo cái chương trình công tác năm cũng như là kế hoạch và theo cái quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
công tác đô t stiffness thông tin phần lai heights và dịch vụ

Dịp Tết thì chúng tôi cũng có cái kế hoạch để cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Rơi khuyến cáo về công tác phòng cháy rồi thoát nạn đối với nhà cao tầng.
Đây là một buổi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại các khu trung cư trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Từ hệ thống báo cháy cho đến các thiết bị thông báo đều được kiểm tra kỹ lưỡng.
Việc kiểm tra các thiết bị phòng cháy chữa cháy được tiến hành định kỳ hàng tháng.
Nhằm bảo đảm an toàn cho cư dân sinh sống tại các trung cư khi có hỏa hoạn xảy ra.
Đa số những trung cư trên địa bàn đã chấp hành nghiêm túc những quy định.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trung cư vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Như hệ thống bình chữa cháy rỉ sét, đường ống nước không hoạt động, tiềm ẩn nhiều hiểm họa khi có cháy nổ xảy ra. Đấy, còn đánh giá sơ bộ thì thực ra thì cũng trong quá trình quản lý, kiểm tra.

đường ống nước không hoạt động tiêm ẩn nhiều hiểm họa khi có cháy nổ xảy ra
Hệ thống phương tiện chữa cháy thường xuyên kiểm tra chế độ vận hành. Thì qua kiểm tra thực tế thì chế độ vận hành của một số tòa nhà cũng là tương đối tốt.
Nhưng mà cũng không tránh khỏi một số chủ đầu tư là cũng thiếu trách nhiệm, thiếu quan tâm trong công tác phòng cháy.
Dẫn đến việc bảo dưỡng bảo trì phương tiện phòng cháy chữa cháy còn kém.
Dẫn đến một số hệ thống có thể là hoạt động lỗi, trục trặc trong công tác bảo dưỡng duy trì.
Trên địa bàn quản lý thì sẽ có một số cái tòa nhà tái định cư thuộc nguồn vốn ngân sách của nhà nước.
Thì có về cái bảo dưỡng trang bị phương tiện thì phụ thuộc hoàn toàn vào cái ngân sách đó.
Cho nên trong quá trình hoạt động của người dân thì gần như là một số hệ thống phòng cháy là hỏng.
Thì có thể kiến nghị lên thì cũng chưa thấy Ủy ban thành phố giải ngân.
Thì cái đấy là cũng gây rất nhiều khó khăn trong công tác quản lý, kiến nghị về công tác phòng cháy đối với phòng cảnh sát phòng cháy số 8.
Bên cạnh đó, việc tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy của đơn vị đến các khu trung cư còn gặp nhiều khó khăn.
Công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy đến người dân tại các khu trung cư vẫn chưa được người dân thực sự quan tâm.
Tại mỗi buổi tuyên truyền, trung bình số lượng người dân sinh sống tại các khu trung cư tham gia rất ít, khoảng 30.
Qua những buổi tuyên truyền, có thể thấy ý thức của người dân trong việc nâng cao nhận thức về phòng chống cháy nổ còn thấp, chưa đạt hiệu quả cao.
Ngay từ đầu năm vào các đầu năm chương trình công tác năm thì đội cũng báo cáo tham mưu cho lãnh đạo phòng thì tổ chức một cái kế hoạch tuyên truyền.
Đến 100% các tòa nhà chung cư trên địa bàn quản lý.
Thì thường thường thì vào buổi tối hoặc là thứ bảy chủ nhật thì đội cán bộ kiểm tra thì đã cử cán bộ xuống từng tòa nhà phát tờ rơi cũng như là tổ chức tuyên truyền cho bà con đến từng hộ dân.
Người dân thì nói chung là cơ bản là nhiều hộ dân là cũng quan tâm đến công tác phòng cháy, cũng xuống nghe tuyên truyền cũng như nhận tờ rơi trong cái không khí háo hức.
Nhưng mà cũng không tránh khỏi nhiều hộ dân là cũng chưa quan tâm.
Gần như là.
Thậm chí là cử các bà giúp việc xuống gọi là cho có thành phần điểm danh để cho ban quản lý tòa nhà ta không nhắc nhở, tổ dân phố không nhắc nhở.
Thật sự là một số tòa nhà là xuống kiểm tra hộ dân chỉ được khoảng 30-40% cư dân là xuống nghe tuyên truyền thôi.
Đấy là cũng.
Nói chung là cũng nhiều khó khăn trong công tác tuyên truyền nếu mà thiếu sự quan tâm của các cư dân.
Thực chất chúng ta quan sát thấy rằng là người dân gần như là chưa quan tâm.
Các cụ vẫn nói là mất bò thì mới lo làm chuồng.
Thì tôi cho rằng là từ những cái vụ như thế này thì người dân sẽ cần phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Một cách thực chất.
Mặt khác thì tôi cho rằng là từ phía chủ đầu tư cũng như là từ ban quản lý thì cũng cần phải có những cái tuyên truyền thật là sâu, rộng, thường xuyên đến người dân.
Và chính cái điều đó thì mới giúp cho chúng ta có thể thoát nạn được trong những cái tình huống đặc biệt xảy ra.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra, giám sát hệ thống phòng cháy chữa cháy tại các khu chung cư, nhà cao tầng của các cơ quan.
Thì việc người dân tích cực tham gia những buổi tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy, trang bị những kiến thức thoát hiểm là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, chủ đầu tư, ban quản lý các trung cư, nhà cao tầng cần nghiêm túc thực hiện đúng những quy định về phòng cháy chữa cháy đã đề ra.
Có như vậy, hiểm họa do cháy nổ mới được giảm thiểu đáng kể.